Mới đây, 20 đơn vị sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có đơn kiến nghị.
Thủ tướng Chính phủ cho phục hồi hoạt động từ ngày 15 tháng 10.
Trong văn bản cũng đưa ra những giải pháp để quay hình an toàn, không lây nhiễm chéo.
Với đặc thù số lượng nhân sự tập trung đông trong một bối cảnh.
Các đơn vị sẽ dự trù phương án ra sao?
Sáng Phương Nam đã có ghi nhận cụ thể liên quan đến kiến nghị này.
Từ ngày 1 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bước vào trạng thái bình thường mới.
Sau 4 tháng chống lại làn sóng thứ tư Covid-19.
Tuy nhiên, hoạt động của ekip ghi hình quay phim vẫn chưa nằm trong nhóm lĩnh vực được hoạt động.
Do đó, tập thể 20 nhà sản xuất phim và chương trình truyền hình đã có công văn kiến nghị.
Lên Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Về phương án tổ chức đoàn phim trong điều kiện phòng dịch.
Điều kiện đầu tiên của các đơn vị cam kết là tổ chức nhân sự mỏng.
Và chỉ ghi hình ở bối cảnh biệt lập, không có dân cư sinh sống. Cái tiền đầu tư của mình nó sẽ nhiều hơn. Ví dụ mình quay khu dân cư thì mình đỡ phải build những cái nhà đẹp đồ này kia nọ, những cái người.

và chỉ ghi hình ở bối cảnh biệt lập không có dân cư sinh sống

điều kiện đầu tiên của các đơn vị cam kết là tổ chức nhân sự mỏng